Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên vừa tổ chức thăm hỏi tặng thưởng 6 ngư dân, mỗi suất 500.000 đồng.
Để biểu dương tinh thần tương thân tương trợ nhau khi gặp nạn trong khai thác hải sản trên biển.
Trước đó, xuồng gắn máy D8 do ngư dân Huỳnh Văn Hội ở khu phố 6, phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa.
Điều khiển vào cửa Đà Diễn, phường 6, thành phố Tuy Hòa, cách bờ biển một hải lý.
Thì bị sóng biển đánh chìm, ông Hội và ba ngư dân cùng đi trên xuồng rơi xuống biển.
Nhận được tin báo của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên.
Hai ngư dân là ông Nguyễn Văn Long, chủ tàu cá PI 61276 TS và Trình Xuân Huy, chủ tàu cá PI 9057 TS.
Điều khiển tàu cá vượt sóng to gió lớn đi tìm.
Bốn ngư dân bị nạn đã được cứu về cảng cá Phú Lạc, xã Hòa Hiệp Nam, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên an toàn vào chiều tối cùng ngày.